Phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 diễn ra trong 2,5 ngày.
Ngày mùng 6, mùng 9 và sáng ngày mùng 10 tháng mười một.
Hai phiên chất vấn đầu tuần được cử tri đặc biệt quan tâm và mong muốn là nhiều vấn đề nóng.
Sẽ được đại biểu Quốc hội gửi gắm đến các bộ trưởng.
Cử tri đã cho ý kiến về những vấn đề quan trọng của đời sống xã hội còn tồn tại một số hạn chế.
Như giáo dục đào tạo, an sinh xã hội, đồng thời gửi gắm kỳ vọng và mong muốn các bộ trưởng.
Sẽ trả lời, đưa ra những giải pháp cụ thể, bám sát thực tiễn cuộc sống và tạo ra giá trị thực chất.

Về vấn đề công tác cán bộ, cử tri cũng mong muốn các bộ trưởng đưa ra giải pháp hợp lý.
Để xử lý tình trạng một số cán bộ thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lý gây ảnh hưởng đến đất nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và đặc biệt là Bộ Nội vụ.
Thì cũng cần nên có một cái đặc biệt rà soát.
Quan tâm về công tác cán bộ đối với cán bộ phụ trách các cái công việc được giao.
Thì nên có một cái bồi dưỡng, tập huấn và có một cái cơ chế.
Tức là như Bác Hồ đã thường nói là nuôi quân, giáo quân rồi dưỡng quân.
Là phải đủ năng lực, trình độ, đủ tầm, đủ trách nhiệm với lại cương vị được giao để hoàn thành nhiệm vụ.
Cử tri gửi gắm sự tin tưởng và kỳ vọng những tâm tư, nguyện vọng của mình.
Sẽ được phản ánh trên nghị trường.
Đồng thời mong muốn các đại biểu Quốc hội, các bộ trưởng tiếp tục nâng cao hơn nữa.
Vai trò trách nhiệm để thực hiện đúng lời hứa với nhân dân.